khi người dân phát hiện thì hai đôi thanh niên nam ứ này điều khiển cái xe của người thanh niên chạy ra khu vực thường tẩu khóc
từ những thông tin quý giá này các tổ trinh sát lập tức chia nhau theo sự phân công của lãnh đạo
trích xuất camera an ninh xung quanh hiện trường để truy theo hướng tẩu thoát của hai đối tượng tình nghi

Cũng như là cái tài khoản Milo Dầm. Thì cộng hai dữ liệu này thì thể hiện rất là nhiều thông tin. Thì qua.
Đó thì xác định được rằng tên của hai đối tượng này là đối tượng Nguyễn Thành Thông, và hai là đối tượng.
Lê Thị Mỹ Anh là có cùng quê ở chỗ huyện Phú Tân, An Giang. Thưa quý vị, việc xác định được thông tin của hai đối tượng.
Nghi vấn chỉ trong 10 giờ sau khi vụ án xảy ra chính là một bước đột phá lớn của cuộc điều tra.
Giờ đây, vấn đề của cơ quan công an chỉ là tìm cho bằng được nơi ẩn trốn của hai đối tượng này.
Công tác hiệp đồng phá án, trao đổi thông tin để truy tìm đối tượng giữa công an các tỉnh thành lập tức được kích hoạt.
Điểm đến đầu tiên của các trinh sát là huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, quê quán của hai đối tượng Nguyễn Thành Thông và Lê Thị Mỹ Anh.
Tuy nhiên khi vừa đến thì công an địa phương cho biết khi nhận thông tin từ công an Bình Dương, công an sở tại đã xác định ngay và nắm được thông tin.
Hai đối tượng này có về nhà vào khoảng 14 h ngày 31 tháng 7.
Tức gần 15 giờ sau khi vụ án xảy ra, rồi rời nhà đi đâu không rõ. Xác định được rằng là hai đối.
Tượng này khi về như vậy thì có sử dụng một xe mô tô kiểu dáng Exciter. Đó là hai người này là về từ khoảng 14 giờ ngày 31 thì cho đến khoảng 10 giờ sáng ngày 1 tháng 8 thì hai đối tượng này di chuyển.
Nhận định thì có khả năng thì hai đối tượng này về sau đó thì di chuyển cũng có khả năng là sẽ tìm hướng tẩu thoát qua những cái tỉnh lân cận hoặc là đi qua biên giới.
Bởi vì cái vùng của An Giang thì có nhiều cái huyện là coi như là giáp ranh biên giới Campuchia.
Trên cơ sở đó thì cũng đã trao đổi liên hệ.
Công an tỉnh An Giang cũng như là đầu mối là công an cấp huyện mà nơi năm cái huyện mà nó giáp biên giới của chỗ An Giang để hòng làm cái việc phối hợp giữa lực lượng công an quận biên phòng chốt chặn.
Tuy nhiên thì qua đó thì phản ánh từ các nơi về thấy rằng là nó không qua biên giới mà nó di chuyển theo khu vực hướng Cần Thơ.
Một mặt gửi thông tin mô tả về hình dáng và phương tiện di chuyển của hai đối tượng.
Cho công an các tỉnh thành.
Một mặt các tổ trinh sát chia nhau truy đuổi.
Theo các ngả đường có khả năng đối tượng sẽ đi đến.
Vòng vây với sự hỗ trợ của công an các tỉnh đã dần khép kín.
Trên cơ sở đó chúng tôi cũng truy xét theo cái dấu vết nóng này.
Cần Thơ thì sau đó thì hướng qua là Đồng Tháp.
Thì là tại cái hướng Đồng Tháp thì lúc đó là khoảng 6 giờ 18 giờ ngày 1 tháng.
Thì chúng tôi đến ngay chỗ chạy từ An Giang ngược về là thành phố Cao.
Thì là tại đây thì xem được cái camera an ninh giao thông.
Thì xác định đối tượng này nó đã qua thành phố Cao Lãnh.
Cách chúng tôi cũng đã 2 tiếng rưỡi.
Và đi về hướng của Cái Bè, Tiền Giang.

Giờ tổ trinh sát phối hợp cùng cảnh sát hình sự, công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang phát hiện được đối tượng cùng với chiếc xe Exciter đang di chuyển trên quốc lộ.

Sau khi xác định đúng đối tượng, các trinh sát hình sự đã tổ chức bắt gọn đối tượng này.
Và chuyển giao ngay cho công an.
Tỉnh Bình Dương.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Hai đối tượng đã phải nhanh chóng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trước những chứng cứ mà điều tra viên đưa ra.
Đêm định mệnh của nạn nhân đã đến.
Khi nhận được tin nhắn tử thần của người bạn gái mới quen qua mạng xã hội.